Xin chào quý vị và các bạn.
Một khối không khí lạnh mới lại bổ sung xuống nước ta.
Ngoài ra, khu vực Bắc Bộ có thêm sự kết hợp của vùng hội tụ gió yếu trên mực 5.000 m.
Vì thế trong sáng ngày mai, toàn bộ khu vực Bắc Bộ sẽ duy trì tình trạng nhiều mây, buổi sáng có sương mù.
Nhiệt độ ở các tỉnh Bắc Bộ cũng như thủ đô Hà Nội sẽ có xuống giảm nhẹ.
Đêm nay đạt mức là từ 14 đến 17 độ.
Riêng khu vực vùng núi, nhiệt độ sẽ thấp hơn.
Thậm chí vùng núi cao có nơi còn dưới 10 độ.
Trong khi đó ban ngày, nhiệt độ sẽ giao động từ 21 đến 24 độ.
Toàn vùng trời ở ngưỡng rét, riêng đêm và sáng trời rét sâu.
Xuôi đến miền Trung, cùng với quá trình tăng cường của không khí lạnh.
Nên trong ngày hôm nay mưa đã tăng cường trở lại ở Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Khánh Hòa.
Tuy nhiên, do tác động đơn thuần của không khí lạnh kết hợp với địa hình.
Vì thế lượng mưa là không nhiều.
Sang đến ngày mai, mưa sẽ thu hẹp.
Chủ yếu xảy ra tại khu vực ở phía Nam Hà Tĩnh trở vào cho đến Khánh Hòa.
Sau đó tiếp tục giảm nhanh trong các ngày sau.
Với nhiệt độ ở khu vực từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế.
Đêm và sáng trời rét.
Trong khi đó, ban ngày nhiệt độ sẽ ra động từ 21 đến 24 độ.
Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ là 24 hai mươi bảy độ.
Khu vực Bình Định đến Bình Thuận nhiệt độ sẽ cao hơn.
Và ra động từ 28 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai tiếp tục duy trì thời tiết không mưa.
Ngày trời có nắng và trời xe lạnh với nhiệt độ cao nhất.
sẽ là từ 25 đến 28 độ.
Đêm và sáng trời rét.
Nam Bộ mây thay đổi, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Ở miền Đông Nam Bộ, đêm và sáng trời xe lạnh.
Nhiệt độ ở Nam Bộ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Trên biển khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Không mưa, gió đông bắc tiếp tục mạnh ở mức là cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển ở phía tây quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông, gió đông bắc tiếp tục mạnh ở mức là cấp 4 và cấp 5.
có lúc cấp 6, cấp 7.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Nhiệt độ quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ là từ 24 đến 28 độ.
Quần đảo Trường Sa là 24 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội.
Đêm và sáng nhiều mây, có sương mù.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Đêm và sáng trời rét.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ từ 15 đến 24 độ.